Ngay sau khi tiếp tục giành quyền kiểm soát lưỡng viện Quốc hội Mỹ trong cuộc tổng tuyển cử hôm 8 tháng 11 vừa qua.
Đảng Cộng hòa của tân Tổng thống Mỹ Donald Trump đã nhanh chóng đưa ra những ưu tiên nghị sự cho Quốc hội khóa mới.
Trong đó ưu tiên hàng đầu là xóa bỏ hệ thống bảo hiểm y tế mang tên Obamacare.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở thủ đô Washington, lãnh đạo phe đa số Đảng Cộng hòa tại Thượng viện Mỹ Mitch McConnell cho rằng.
Chương trình bảo hiểm sức khỏe bắt buộc Obamacare là đạo luật tồi tệ nhất trong số nhiều đạo luật tồi tệ được thông qua.
Trong 2 năm đầu nhiệm kỳ của Tổng thống Barack Obama và cho biết Quốc hội càng sớm chuyển sang một hướng đi khác thì sẽ tốt hơn.
Đề cập tới Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP, ông cũng bác bỏ mọi hy vọng cho rằng hiệp định do Tổng thống Obama ký kết này.
Sẽ được đưa ra bỏ phiếu tại Quốc hội trước khi ông Trump nhậm chức vào tháng 1 năm sau.
Tuyên bố của ông McConnell được đưa ra trong bối cảnh cùng ngày, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Paul Ryan cam kết phối hợp chặt chẽ.
Với Tổng thống đắc cử Donald Trump để thúc đẩy chương trình nghị sự Đảng Cộng hòa tại Quốc hội.